Tại thành phố Đà Nẵng, công ty cổ phần dược phẩm Pharmacity đã cung cấp số lượng lớn khẩu trang và bán với giá bình ổn tại 8 cơ sở.
Vì vậy, rất nhiều người dân đã xếp hàng dài để mua khẩu trang phòng dịch.
Theo đó, khẩu trang y tế than hoạt tính 4 lớp có giá 52.500 đồng một hộp 48 cái.
Khẩu trang y tế tiêu chuẩn 3 lớp có giá 34.900 đồng một hộp, 48 cái.
Efin khẩu trang chống ô nhiễm PM 2.5 trẻ em có giá 45.000 đồng một gói.
Efin khẩu trang chống ô nhiễm carbon filter PM 2.5 có giá 55.000 đồng một gói.
Mỗi cửa hàng chỉ được cung cấp 200 hộp khẩu trang một ngày và mỗi khách hàng chỉ được mua tối đa là một hộp một ngày.
Cách thức bán hàng như vậy nhằm tránh tình trạng gom hàng và nhiều người dân có thể mua được nhiều hàng hơn.
Dự kiến trong những ngày tới, 8 cơ sở của nhà thuốc Pharmacity tại thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục bán hàng từ 6 giờ đến 7 giờ 30 phút cho đến khi hết hàng.
Tuy nhiên cũng có nhiều cơ sở chờ đến khi có lại hàng mới bán, nên thời gian mở bán khẩu trang không theo quy định.